Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp từ ngày 28 tháng 8 đến nay, nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra mưa vừa, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn kéo dài khiến mực nước tại các sông suối lên cao, gây ra lũ quét sạt lở trên một số địa phương của tỉnh, trong đó Thanh Sơn là huyện chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Tại khu Chuôi, xã Khà Cửu, mưa lớn kéo dài đã khiến hàng trăm mét đường qua địa bàn xã bị sạt lở nghiêm trọng.
Con đường này là cầu nối giao thông duy nhất của hơn 100 hộ dân khu chuôi với các khu dân cư lân cận.
Mưa lớn kéo dài gây lũ đã khiến sạt lở dọc tuyến đường.
Người dân nơi đây lo lắng nếu mưa lớn tiếp tục thì con đường rất có thể sẽ bị phá hủy hoàn toàn.
Hết một ngày hôm qua là bị xói mòn hết con đường này. Bây giờ hiện tại là chúng tôi rất là lo lắng cho bà con, thường ngày toàn đi phải đi qua lại con đường này nếu mà mất đi thì bà con khu chui chúng tôi là cô lập, không biết làm thế nào. Thì tình trạng bây giờ là chúng tôi cũng rất là lo lắng.
Theo thông tin từ chính quyền địa phương Khà Cửu, tuy chưa có thiệt hại về người.
Nhưng mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều diện tích lúa, hoa màu của người dân bị ngập úng.
Tại nhiều nơi, mực nước đã tràn qua các đập, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn khi người dân cố tình đi qua.
Và làm một cây cầu tại xã Khả Cửu bị sập hoàn toàn.
Chỉ huy phòng chống lụt bão xã cũng đã.
Phân công cách trực, đặc biệt là lực lượng công an, dân quân là tất cả các cái điểm tràn là hai bên đều có biển cấm.
Và có người hướng dẫn canh, nếu mà khi mà đi được, lưu thông được thì mới cho bà con đi qua lại để bảo đảm an toàn.
Vùng Tam Cửu của huyện Thanh Sơn gồm các xã Đông Cửu, Khả Cửu và Thượng Cửu.
Là những địa phương chịu ảnh hưởng hơn cả trên địa bàn huyện bởi mưa lớn kéo dài trong thời gian qua.
Trước những nguy hiểm đe dọa tính mạng, tài sản của người dân, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Đã và đang tích cực triển khai các phương án theo phương châm 4 tại chỗ, kịp thời cảnh báo, ứng phó khi xảy ra lũ quét, sạt lở trên địa bàn.